Những nhân chứng vẫn chưa hết bàng hoàng sau vụ tai nạn giữa hai xe khách xảy ra tại ngã tư đường Hồ Chí Minh.
Tuyến tránh Chư Quốc lộ 25, thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, làm một người chết và 17 người khác bị thương.
Theo đó, một xe khách được cho là đã lưu thông vượt quá tốc độ cho phép, còn xe kia không có dữ liệu giám sát hành trình.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 02 phút sáng ngày 30 tháng 4, xe dường nằm biển kiểm soát 51B.
Nhà xe Cô 2 do Nguyễn Công Dân, sinh năm 1977, chú phường An Phú, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai điều khiển.
lưu thông trên tuyến quốc lộ 25 theo hướng từ Gia Lai đi Phú Yên.
Khi đến ngã tư giao nhau với đường Hồ Chí Minh, đoạn tuyến tránh thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Thì va chạm với xe giường nằm biển kiểm soát 47B 22026 nhà xe Quốc Cường.
Do Đinh Văn Hùng sinh năm 1972, chú xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, Đắk Lắk điều khiển, lưu thông theo hướng từ Gia Lai đi Đắk Lắk.
Theo Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai, căn cứ dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của xe khách Cô 2.
Biển kiểm soát 51B 29489 ghi nhận tốc độ xe khi đến khu vực ngã tư này lúc 3 giờ 1 phút 14 giây là 86 km trên giờ.
Lúc 3 giờ 1 phút 24 giây là 83 km trên giờ, lúc 3 giờ 1 phút 34 giây là 84 km.
Trên giờ. Trong khi đó, xe khách Quốc Cường không truyền dữ liệu giám sát hành trình.
Hậu quả bà Phạm Thị Oanh sinh năm 1975, chú Cẩm Mỹ, Đồng Nai, là hành khách đi trên xe cô Hai bị thương nặng và tử vong sau đó.
Bảy người bị thương được đưa đi cấp cứu, trong đó có 11 người bị thương nặng phải vào bệnh viện đa khoa tỉnh Gia Lai.
Hiện đã có 5 người xuất viện.
Theo thông tin từ lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai, tính đến chiều 30 tháng 4.
Bệnh viện vẫn tiếp tục theo dõi điều trị cho 6 bệnh nhân trong vụ hai xe khách tông nhau khiến 18 người bị thương vong.
Đang nằm điều trị tại khoa ngoại tổng hợp, bà Lê Thị Kim Anh, 42 tuổi, trú tại Buôn Hồ, Đắk Lắk.
Vẫn còn rất đau đớn, mệt mỏi và chưa hết bằng hoàng vì cả ba mẹ con bà đều bị chấn thương khá nặng.
Bà Kim Anh kể, nhớ lại thời khắc kinh hoàng đó, bà Kim Anh cho biết.
Khi hai xe tông nhau, con trai tôi là NHT, 11 tuổi, vẫn còn nằm bên cạnh.
Lúc đó hành khách chỉ biết xe tông rất mạnh vào thứ gì đó.
Cửa kính vỡ toang, ba mẹ con tôi bị hất lên cao, do nằm sát cửa kính nên Tê bị văng ra ngoài.
Lúc này bằng phản xạ tự nhiên, tôi giơ tay ra chụp lấy.
Nhưng do bị gãy xương sườn đau quá nên không vươn người theo để giữ lại được.
Khi đó tôi chỉ biết kêu lên, con em bị rơi xuống đất rồi.
Lúc này con gái tôi là NLTN 16 tuổi cùng chị gái tôi là Lê Thị Oanh.
Liền nhảy qua cửa kính xuống đất để tìm kiếm.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, bà hết sức lo lắng vì không biết các con như thế nào.
Các con được chuyển vào viện trước, rồi bà Kim Anh cũng được đưa vào trung tâm y tế huyện Chư Sê.
Đến khoảng hơn 6 giờ sáng nay, bà mới được gặp hai con tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Bà Kim Anh vừa nói vừa khóc, cả hai con đều bị thương.
Nhưng thời điểm đó NLTN 16 tuổi vẫn nhảy xuống xe để tìm em.
Tôi rất lo lắng cho con trai vì cháu bị văng từ trên xe xuống đất.
Với khoảng cách và tốc độ như thế, tôi sợ con không qua khỏi, không gặp được con trai nữa.
Mặc dù đã gặp được các con, nhưng.
Bà Kim Anh vẫn không khỏi lo lắng vì sức khỏe con trai đang rất yếu.
Cùng đi trên xe khách Quốc Cường, bà Lê Thị Oanh, chú tại Buôn Hồ, Đắk Lắc.
Chị gái của bà Lê Thị Kim Anh, bị xây xước nhẹ nên không phải điều trị.
Có mặt tại bệnh viện để chăm em gái và các cháu.
Bảo Anh cho biết đoàn của bà có 5 người là chị em con cháu đi thăm họ hàng ở Quảng Nam về.
Theo Bảo Anh, khi lên xe cả năm người cùng được xếp ở phía sau.
Quá trình di chuyển, Bảo Anh cùng một người khác rời lên phía trước.
Chỉ còn ba mẹ con người em gái nằm lại.
Khi tai nạn xảy ra, nghe tiếng kêu thất thanh của em gái.
Mặc dù trong xe lúc này tối om nhưng thấy kính xe vỡ hết rồi nên tôi liền nhảy qua cửa xuống đất.
Theo Bảo Anh, khi xuống xe đã thấy cháu NLTN xuống trước.
Lúc này điện thoại rơi đầu mất, đèn pin không có.
Cả mấy người đang mò mẫm đi tìm cháu NHT.
Khoảng 15 phút sau mới tìm thấy cháu T cách xe khoảng 30 mét.
Bà Oanh xót xa nói, sau khi tìm thấy cháu T, tôi quay lại thì vẫn thấy em gái nằm trong xe.
Nên gọi người đưa Kim Anh xuống.
Em tôi bị gãy xương sườn, đau quá không thể tự xuống được.
Cùng trên chuyến xe khách từ Quảng Nam về, khi chỉ còn cách nhà khoảng 20 km.
Thì chị Lê Thị Dung sinh năm 1981, chú huyện Chư Pứ, Gia Lai, cùng con trai HAD 6 tuổi gặp nạn.
Chị Dung kể lại, thời điểm xảy ra sự việc, tôi vẫn còn thức.
Vì nhà xe vừa nghỉ cho hành khách đi vệ sinh trước đó khoảng 20 phút.
Khi tai nạn xảy ra, thấy cửa kính vỡ hết, trong xe tối om.
Tôi vội bế con cho qua cửa kính, nhờ người phía dưới đỡ lấy rồi nhảy xuống đất.
Vụ việc khiến tôi rất ám ảnh.
Ngày 30 tháng 4, ông Lý Minh Thái, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Gia Lai cho biết.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai đã kích hoạt báo động đỏ để tổ chức cấp cứu cho các nạn nhân.
Trong vụ tai nạn giữa hai xe khách xảy ra vào rạng sáng 30 tháng 4 tại ngã tư giao nhau giữa đường Hồ Chí Minh.
Tuyến tránh Chư Sê với quốc lộ 25 thuộc thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê.
Nằm điều trị đa chấn thương tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Anh Nguyễn Đức Quân, 35 tuổi, trú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Hành khách trên xe khách hãng Quốc Cường đang phải điều trị do gãy xương tay phải, gãy xương sườn, rạn xương chân.
Anh Quân cho biết anh bắt xe Quốc Cường từ tỉnh Bình Định để đi Đắk Lắk.
Thời điểm xảy ra tai nạn, tôi đang mê man ngủ, vừa chỉ kịp nghe một tiếng ầm là bắt đầu choáng váng, ê ẩm cả người.
Khi mở mắt ra tôi mới hình dung là xe vừa gặp tai nạn, sau đó được mọi người đưa ra khỏi xe.
Thật sự đến bây giờ tôi vẫn chưa hết hoảng loạn.
Nằm cạnh giường của anh Quân là gia đình cháu Nguyễn Lê Thảo Nguyên, 16 tuổi.
Trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, hành khách của xe Quốc Cường và hai người thân khác cũng đang bị thương.
Thảo Nguyên được đưa vào bệnh viện trong tình trạng đa chấn thương.
Cháu Nguyên nói, cháu choáng rồi ngất xỉu, khi được mọi người kéo ra, cháu rất khó thở, tức ngực.
Lúc ấy trời tối đen, xung quanh ai cũng kêu khóc hoảng loạn, nhiều người còn chảy máu rất nhiều.
Anh Dương Ma Long, 29 tuổi, trú tại huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai cho biết.
Anh vừa bắt xe tuyến từ Đà Lạt về Chư Sê.
Sau khi xuống ở Chư Sê thì tiếp tục bắt xe khách của hãng Cô Hai để về nhà tại huyện Phú Thiện. Lúc mới lên xe tôi ngồi phía trước với tài xế, tài xế điều khiển xe chạy rất nhanh. Vừa lên xe khoảng 2 phút thì gặp nạn. Cũng là dân tài xế nhưng thấy xe khách chạy nhanh quá, khách vừa lên xe, tài xế đã tăng tốc chạy. Khi gần tới ngã tư thì xe không có dấu hiệu giảm tốc độ. Lúc này hai xe tông nhau, tôi lộn nhào về phía trước.
Sau đó ngã xuống ven đường.
Sống tại nơi vừa xảy ra tai nạn, anh Trần Thanh Cẩm, chú thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai cho biết.
Khi anh đang ngủ thì nghe tiếng va chạm lớn ngoài đường nên tỉnh giấc.
Chạy ra đường kiểm tra thì thấy vụ tai nạn nên anh hô hoán mọi người tham gia cứu nạn.
Anh Cẩm nhớ lại, nhà tôi ngay sát hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Khi xuất hiện tiếng va chạm, các nhà dân ven đường đều chạy ra hỗ trợ.
Không ai bảo ai, người dân tập trung đưa người bị nạn ra khỏi xe.
Trời lúc này tối mịt, những người bị thương bò ra khỏi xe.
Trong tiếng trẻ con người lớn kêu la.
Theo anh Cẩm, tại hiện trường tai nạn, những người khỏe mạnh thì tự treo ra khỏi xe.
Người bị thương thì kêu la nên ai cũng khẩn trương để giúp đỡ nạn nhân.
Trời tối nên khó khăn trong việc đưa các nạn nhân đến các vị trí tập trung chờ xe cứu thương tới.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong ngày 30 tháng 4, toàn quốc xảy ra 61 vụ tai nạn giao thông, làm chết 27 người, bị thương 45 người.
Tất cả tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Trong đó, Ủy ban An toàn giao thông ghi nhận 2 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Vụ thứ nhất xảy ra vào đêm 29 tháng 4 tại quốc lộ 2A qua huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Ô tô đầu kéo va chạm với xe máy do hai thanh thiếu niên đèo nhau khiến hai người trên xe máy tử vong.
Sau khi xảy ra tai nạn, lái xe ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Vụ tai nạn thứ hai xảy ra lúc 3 giờ 05 phút ngày 30 tháng 4 tại quốc lộ 25 qua huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Ô tô khách của nhà xe Quốc Cường chở theo 38 người và chạm với ô tô khách của nhà xe Cô Hai chở theo 30 người.
Vụ tai nạn làm chết một người, 5 người bị thương, 6 người bị xây sát nhẹ, đều là hành khách của hai nhà xe.
Các nạn nhân được đưa đến điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai, sau đó 6 người được xuất viện.
Theo kết quả điều tra, hai lái xe không có nồng độ cồn, âm tính với ma túy, đều có giấy phép lái xe.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 17.095 vi phạm giao thông, phạt hơn 38 tỷ đồng, tước 3.419 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 170 ô tô, 6.566 xe máy và 118 phương tiện khác.
trong đó xử lý nồng độ cồn là bốn ba trăm chín mươi trường hợp vi phạm về tốc độ là bốn chín trăm mười ba trường hợp vi phạm chở hàng quá tải chọng một trăm mười ba trường hợp vi phạm về ma túy mười năm trường hợp